Tiếp tục thông tin về cơn bão số 3, vào hồi 19 giờ ngày hôm nay mùng 2 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,4 độ Vĩ Bắc, 108,4 độ Kinh Đông, ngay phía đông Móng Cái, Quảng Ninh, cách Hải Phòng khoảng 200 km, cách Nam Định khoảng 250 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km, men theo vùng bờ biển các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 7 giờ ngày 3 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20,9 độ Vĩ Bắc, 106,8 độ Kinh Đông, trên đất liền các tỉnh Hải Phòng, Nam Định.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 3 nên vùng ven biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến Hải Phòng đã có gió giật cấp 6, cấp 7.